Tại hội nghị Thành ủy Đà Nẵng lần thứ 5, nhiệm kỳ 2020-2025, Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng cho biết.
Những tháng cuối năm 2021, thành phố sẽ từng bước chuyển trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh để khôi phục và phát triển kinh tế sau khi kiểm soát được dịch COVID-19.
Phấn đấu đến hết năm nay, thành phố sẽ hoàn thành việc tiêm vaccine mũi 2 cho người trên 18 tuổi.
Tổ chức tốt việc tiêm vaccine cho người từ 12 đến 17 tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt không để phát sinh các điểm nóng, ổ dịch COVID-19.
Đồng thời, thành phố đề nghị các địa phương, sở ban ngành triển khai nhanh việc thực hiện thí điểm mô hình bong bóng du lịch trên địa bàn thành phố.
Tức là tạo ra hành lang du lịch an toàn thời Covid.
Mô hình này là một thỏa thuận riêng giữa các quốc gia hoặc địa phương cho phép du khách tham quan, đi lại tự do.
Không phải cách ly khi nhập cảnh, chuẩn bị công tác đăng cai sự kiện Diễn đàn Phát triển đường bay châu Á năm 2022.